Tại Cung Văn hóa Hữu nghị Việt Xô đã diễn ra hội nghị công bố quyết định công nhận sản phẩm OCOP thành phố Hà Nội năm 2019.
Kết quả đánh giá phân hạng sản phẩm ô cốp năm 2019 ghi nhận Hà Nội có 18 trên 30 quận, huyện, thị xã tham gia với số hồ sơ tham dự chương trình ô cốp là 300.
Trong đó, 6 sản phẩm đạt tiềm năng 5 sao, 207 sản phẩm 4 sao, 88 sản phẩm 3 sao, vượt kế hoạch được đề ra về chương trình ô cốp của thành phố năm 2019.
Cùng với việc đánh giá, phân hạng sản phẩm, Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, Văn phòng Điều phối Nông thôn mới thành phố Hà Nội đã thực hiện lồng ghép các nguồn kinh phí để thực hiện công tác xúc tiến thương mại sản phẩm OCOP.
Thông qua hội nghị tổng kết 10 năm thực hiện chương trình mục tiêu quốc gia về xây dựng nông thôn mới, tổ chức hội nghị triển lãm tại Cung văn hóa hữu nghị Việt Xô với khu trưng bày những sản phẩm tiềm năng dự thi chương trình OCOP cấp quốc gia.